Trước tình hình dịch COVID-19 bùng phát trở lại, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa cảnh báo.
Việc không tuân thủ các nguyên tắc về giãn cách là nguyên nhân dẫn đến bùng phát các trường hợp COVID-19 ở nhiều nước.
Theo người phát ngôn của WHO, bà Margaret Harris, mọi người vẫn nghĩ rằng COVID-19 là cúm mùa và đây là nhầm lẫn tai hại.
SARS-CoV-2 là loại virus gây bệnh đường hô hấp chủng mới, tốc độ lây lan của nó không giống như các loại virus gây bệnh hô hấp theo mùa thông thường.
Bà Harris cũng kêu gọi người dân trên thế giới cần nâng cao cảnh giác, không chủ quan.
Theo bà Harris, nhân tố khiến SARS-CoV-2 lây lan nhanh là việc tụ tập đông người, không áp dụng các biện pháp cách ly xã hội.
WHO cũng không đề cập đến làn sóng thứ nhất hay làn sóng thứ hai bởi vì thực tế virus lúc nào cũng ở quanh ta.
Dịch có lúc lắng xuống nhưng không phải là biến mất hoàn toàn, virus luôn ở đó và chỉ chờ đợi cơ hội.